Các phe đối lập tại Libya sẽ ký thỏa thuận ngừng bắn. Thỏa thuận này được ký tại thủ đô Moscow của Nga.
Việc ký kết thỏa thuận này sẽ mở đường cho việc khôi phục tiến trình chính trị tại quốc gia Bắc Phi.
Vốn là rơi vào khủng hoảng từ năm hai nghìn.
Một quan chức cấp cao của Libya cho biết, Thủ tướng Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya được quốc tế công nhận.
Fayez al-Sarraj và lãnh đạo phe đối lập tướng Khalifa Haftar dự kiến sẽ ký một thỏa thuận ngừng bắn.
Tại Moscow trong ngày 13 tháng 1.
Hiện tướng Khalifa đã tới Nga, dự kiến lãnh đạo các phe đối lập Libya sẽ có cuộc thảo luận riêng rẽ.
Với đại diện các phái đoàn Nga và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian hòa giải cho tiến trình đàm phán.
Các cuộc thảo luận sẽ có sự chứng kiến của đại diện các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Ai Cập.